hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Còn về tội hiếp dâm, Công an huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Châu A Seng, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại thôn Chu Lìn 2, xã Trung Trải, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Sùng Thị May, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại xã Tả Ngải Trồ, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, phải nhận quyết định truy nã của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng này cao 1m50.
Và có sẹo chấm ở đuôi lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 69234 5860 và 69232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.